Ngành y tế Malaysia khẳng định bệnh nhân nhiễm COVID-19 trên tàu Westerdam đã được tiến hành.
Xét nghiệm hai lần với kết quả dương tính sau khi phía Campuchia hối thúc Malaysia kiểm tra.
Lại kết quả xét nghiệm trong bối cảnh toàn bộ hành khách trên tàu trước đó được xác định không.
Có vấn đề về sức khỏe khi rời Campuchia. Bên cạnh đó, Malaysia cũng ra lệnh cấm toàn bộ tàu.
Thuyền khởi hành từ Trung Quốc cập cảng, cũng như cấm hành khách tàu Westerdam nhập cảnh.
Cũng trong ngày hôm qua, Mỹ đã bắt đầu hoạt động sơ tán công dân nước này trên du thuyền Diamond Princess.
Đang neo đậu tại Nhật Bản. Những người này khi trở về Mỹ sẽ bị cách ly 14 ngày.
Hiện số bệnh nhân nhiễm COVID-19 trên tàu đã lên tới hơn 350 trường hợp.